Tin an ninh trả tự, Tòa nhân dân tỉnh An Giang vừa tuyên phạt bị cáo Võ Văn Giàu sinh năm 1991.
Trú tại xã Long Giang, huyện Chợ Mới, tỉnh An Giang, 18 năm tù về tội giết người.
Theo cáo trạng, ngày 1 tháng 5 năm 2022, sau khi xảy ra cự cãi với mẹ ruột là bà Nguyễn Thị Hò.
Thấy Giàu cầm dao nên bà Hò bỏ chạy ra phía sau nhà của con ruột là Võ Văn Dành.
Sinh năm 1976, là anh trai của Giàu.
Trong lúc xô sát với mẹ và anh trai, Giàu dùng kéo đâm trúng ngực trái của anh Giành.
Sau đó dùng gậy đánh liên tiếp khiến nạn nhân tử vong tại chỗ.
Sau khi gây án, Giàu đến công an xã Long Giang đầu thú. Ngày 5 tháng 5 năm.